Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố rà soát thu dung người lang thang cơ nhỡ trên địa bàn.
Để xét nghiệm phân loại đưa vào các cơ sở trợ giúp xã hội phòng covid mười chín.
Cùng với cả nước, thành phố Hà Nội đã triển khai và làm tốt công tác này với phương châm không để người vô gia cư lang thang cơ nhỡ ngoài cộng đồng.
Qua đó, các cơ quan chức năng cũng đã chủ động rà soát, thống kê từng địa bàn để đưa các trường hợp vào các trung tâm bảo trợ xã hội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đây là trường hợp vô gia cư trên địa bàn phường Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng.
Sau quá trình rà soát, chính quyền phường đã tổ chức vận động tuyên truyền để cụ bà vào trung tâm bảo trợ.

sau quá trình ra soát chính quyền phường đã tổ chức vận động tuyên truyền để cụ bà vào trung tâm bảo trợ

các cơ quan chức năng cũng đã chủ động ra soát thống kê từng địa bàn phướng bách khoa quận hai bà trưng